24 thanh niên nam nữ đang tổ chức sử dụng ma túy trong phòng hát karaoke tại một nhà nghỉ trên địa bàn thị trấn Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Tại hai phòng hát của cơ sở kinh doanh karaoke Hà Linh 2 có địa chỉ tại khu phố 4 thị trấn Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, Công an huyện Quan Hóa bắt quả tang 24 nam nữ thanh niên đang tụ tập hát karaoke có biểu hiện sử dụng trái phép các chất ma túy. Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật là tang vật sử dụng các chất ma túy. Xét nghiệm nhanh có 16 người dương tính với ma túy đá và thuốc lắc. Các nhóm thanh niên khai nhận.
xin chào và hẹn gặp lại